Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 16 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Phiên tòa xét xử lưu động tại tổ dân phố 11 phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Theo đó, có 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo xét xử về tội khủng bố, một bị cáo xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, một bị cáo xét xử tội che giấu tội phạm quy định tại khoản 1 điều 389 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra có 6 bị cáo ở nước ngoài bị xét xử vắng mặt tội khủng bố. Trong quá trình điều tra, các đối tượng đều đã ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận về hành vi phạm tội, thừa nhận do lạc hậu thiếu hiểu biết.
Hoặc do bị đe dọa nên đã tham gia hoạt động phạm tội. Các đối tượng xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Kết quả điều tra đã làm rõ được toàn bộ diễn biến sự việc và tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các đối tượng. Công tác điều tra truy tố, chuẩn bị xét xử đã được thực hiện khách quan, công bằng, tuân thủ các quy định của pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều

Ngờ thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc gửi thông tin tới tổng đài 156 để cung cấp thông tin nhằm xác minh, chặn lọc các số điện thoại lừa đảo. Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 16 tháng 1, trạm Cảnh sát Giao thông Đức Phổ, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khống chế và tạm giữ hình sự tài xế Nguyễn Văn Dũng, 49 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra và xử lý về hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Vào ngày 15 tháng 1, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ kiểm tra phương tiện giao thông theo chuyên đề về tốc độ, ma túy, nồng độ cồn trên quốc lộ 1A.
Đến km 1101+400, lực lượng chức năng đã dừng xe đầu kéo mang biển kiểm soát 61C 38839 kéo theo rơ móc kiểm tra nhưng bị tài xế chống đối.
Tổ công tác lúc này yêu cầu tài xế xuống xe, đối tượng Dũng lấy từ cabin một con dao dài khoảng 25 cm đe dọa và tấn công lực lượng chức năng.
Lúc này cảnh sát cơ động có mặt tại hiện trường đã khống chế tài xế Dũng. Rất may không có ai thương tích trong vụ việc.
Thực hiện kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Bình Dương phối hợp với các đơn vị vừa triệt xóa một tụ điểm ma túy.
Thu giữ hơn 2 kg ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Khoảng lúc 20 h ngày 12 tháng 1, tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trọ D13/14 đường D5 khu phố Bình Thuận 2.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, do Nguyễn Văn Trung đang thuê để ở, lực lượng công an thu giữ nhiều viên thuốc lắc.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Cùng với thời điểm này, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Võ Hoàng Tuấn ở tại nhà trọ.
Đang tàng trữ 4 viên nén màu xám, nhiều túi ni lông chứa tinh thể màu trắng và khoảng 4 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vụ án, tiến hành khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Hồng Phú, tổ công tác thu giữ 30 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và viên nén thuốc lắc, một vật bằng sắt có kiểu dáng khẩu súng ngắn và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tổng cộng lực lượng công an thu giữ khoảng 2 kg ma túy tổng hợp các loại. Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một đối tượng liên tiếp thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Gia Lai phối hợp với công an các địa phương đấu tranh bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Khắc Khánh, trú tại.
Thành phố Pleiku.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 1 năm 2024 đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các huyện Mang Giang, Chư Pư, Chư Sê, thành phố Pleiku và tỉnh Con Tum.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng đêm tối, sơ hở của người dân và các cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Để đột nhập vào cậy cửa phá khóa trộm cắp tài sản với tổng số tiền gần 500 triệu đồng.
Được biết Khánh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại Quảng Nam.
Công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng liều lĩnh gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Vào ngày 13 tháng 1, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an phường Tân Thạnh.
Thành phố Tam Kỳ bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hưng sinh năm 1989, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Khi đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm xe máy tại thành phố Tam Kỳ.
Qua đấu tranh, Hưng khai nhận từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 13 tháng 1 đã thực hiện liên tiếp 5 vụ trộm cắp trên địa bàn Quảng Nam và Đà Nẵng. Tài sản trộm cắp gồm.
Hai xe máy, hai laptop, bốn điện thoại di động, một máy tính bảng.
Điều đáng chú ý, Hưng là đối tượng có một tiền án về tội cướp tài sản, hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phương thức thủ đoạn phạm tội hết sức tinh vi, hoạt động lưu động liên tỉnh, khi bị phát hiện sẵn sàng.
Chống trả quyết liệt để tổng thoát.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Chư Mờ Ga vừa phá thành công.
Chuyên án bắt giữ một đối tượng đột nhập vào tiệm vàng ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, lấy cắp hàng chục cây vàng và bạc các loại.
Trước đó, tối 8 tháng 12 năm 2023, ông Võ Văn Việt, chú huyện Cư Mờ Ga, đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào tiệm vàng của gia đình, trộm cắp khoảng 40 cây vàng bạc, tương đương 2,5 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, tổ chức điều tra.
Phòng Cảnh sát hình sự đã phối hợp với lại các lực lượng chức năng đã tiến hành hàng chục tổ công tác để tiến hành rà soát, sàng lọc các đối tượng nghi vấn có thể gây ra vụ án. Thì trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được thì chúng tôi xác định đối tượng khả năng là đã trộm cắp được chìa khóa của tiệm vàng, sau đó tiến hành mở khóa đột nhập vào tiệm vàng để trộm cắp tài sản. Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm và làm rõ cái vụ án này thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Với quyết tâm cao nhất là sớm bắt đối tượng, đưa ra xử lý trước pháp luật.
Sau một tháng xác lập chuyên án truy xét bằng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã thu thập được đầy đủ chứng cứ.
Xác định đối tượng nghi vấn gây ra vụ trộm trên là Nguyễn Ngọc Điểm, 43 tuổi, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình truy nóng đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn vì Điềm liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành phố.
Đến khoảng 23 h ngày 12 tháng 1, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã ập vào một phòng trọ.
Ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, bắt giữ thành công Điểm.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ, công an thu giữ khoảng 7 cây vàng cùng nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Điểm khai nhận sau khi gây ra vụ trộm trên, Điểm đón xe khách đi ra các tỉnh phía Bắc, sau đó đến tỉnh Thái Bình bán một phần vàng lấy hơn 150 triệu đồng tiêu xài.
Một phần vàng bạc Điềm chôn giấu sau vườn nhà mẹ đẻ ở xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Phần còn lại Điềm mang vào tỉnh Đồng Nai chờ tìm mối tiêu thụ.
Hôm đó tôi đến cửa hàng vàng Việt Nga, tôi có hỏi mua một cái dây chuyền bạc trị giá 200 ngàn.
Thì thấy cửa hàng treo chùm chìa khóa ở cửa. Đến lúc chủ cửa hàng không ý, tôi đã lấy trộm chùm chìa khóa và mang đi lên chợ Quảng Phú đánh một chùm chìa khóa giống như vậy.
Sau đó tôi quay về cửa hàng, nói với chủ cửa hàng là tôi muốn đổi dây chuyền bạc khác.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang tìm vòng bạc đổi, tôi đã treo trả chùm chìa khóa vào chỗ cũ.
Nhiều ngày sau tôi quay lại cửa hàng thì lúc đấy thì thấy cửa hàng đóng cửa.
Tôi có dùng chìa khóa mở cửa vào cửa hàng.
Dùng ổ khóa đập vỡ cửa kính để lấy số vàng bạc ở trong tủ kính.
Được biết, Điềm là đối tượng trộm tiệm vàng chuyên nghiệp với phương thức trộm chìa khóa trước.
Sau đó đem in sao chìa rồi trả lại chỗ cũ và canh me chờ thời cơ ra tay trộm cắp.
Với thủ đoạn đó, trước đây Điềm đã gây ra 3 vụ trộm tiệm vàng ở Hà Nội.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 14 năm tù giam, mới ra trại vào tháng 3 năm 2000.
Hiện chuyên án đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Bảy đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ trọi gà vừa bị lực lượng công an Sơn La bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Công an huyện Mai Sơn.
Triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ trọi gà được thua bằng tiền tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Bắt quả tăng 7 đối tượng có hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Duy Hưng, Trần Xuân Kim, Lê Thế Hoàng, Lê Ngọc Sơn.
Bùi Văn Ba, Đào Hữu Bảy, Bùi Văn Bắc. Tăng vật thu giữ gồm hai con gà trọi, một cân bàn, một tấm chắn để trọi gà.
Và nhiều điện thoại di động khác. Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng sử dụng điện thoại di động.
Để sắp xếp ghi chú tính toán các kèo cá cược và thanh toán thắng thua bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản.
Với tổng số tiền đánh bạc trên 200 triệu đồng.
Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ hơn một tạ pháo nổ.
Vào thời điểm trên, công an huyện Bảo Yên bắt quả tang đối tượng Trần Trung Dũng và Lê Văn Thiện cùng chú tại huyện Bảo Yên.
Điều khiển hai xe ô tô có hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ do Trung Quốc sản xuất, thu giữ 103 kg pháo nổ trên hai xe ô tô.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên tiến hành khám xét khẩn cấp đối với nơi ở của Dũng và Thiện, thu giữ thêm 13 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mua số pháo nổ trên tại khu vực Trung Quốc gần cửa khẩu Kim Thành thuộc thành phố Lào Cai với mục đích mua về để bán kiếm lời.
Trong quá trình điều tra một vụ trộm cắp tài sản, công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành triệu tập đối tượng.
Vào khoảng 1 giờ chiều qua, khi tổ công tác đến nơi Vũ đang lưu trú, Vũ chạy từ trong nhà ra cầm theo một vật giống như súng côn quay hướng nòng về phía tổ công tác, bắn hai phát, sau đó lẩn trốn vào khu vực đồi núi ở gần đó.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được huy động để truy bắt đối tượng, đồng thời triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân. Đến khoảng 6 giờ tối, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Sau khi dùng dao khống chế cướp xe máy của người chạy xe ôm, Nguyễn Thành Tài trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bị bắt giữ khi đang trên đường tìm cách đưa qua Campuchia để tiêu thụ.
Do nợ nần không có khả năng chi trả, chiều ngày 7 tháng 1.
Tài thủ sẵn một con dao trong người rồi đón xe buýt đến khu vực thị trấn An Châu, huyện Châu Thành với mục đích cướp tài sản.
Tài đã thuê ông Đinh Văn Hai chở xe ôm về huyện Tri Tôn. Khi đến khu vực vắng người qua lại, Tài dùng dao khống chế, cướp chiếc xe mô tô rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Tri Tôn đã điều tra truy bắt được đối tượng Tài cùng tang vật khi đối tượng đang điều khiển chiếc xe mô tô vừa cướp được đến khu vực xã Vĩnh Gia để tìm cách đưa sang Campuchia.